Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh dồn xuống nên tại các tỉnh thành Bắc Bộ đêm qua đã có mưa rông rải rác.
Cục bộ có nơi mưa vừa đến mưa to kèm theo tố lốc mạnh.
Gây ra một số thiệt hại đáng kể khi nhiều cây lớn bị gãy bật gốc.
Và trong hôm nay, Bắc Bộ vẫn có thể duy trì những cơn mưa rông mạnh lúc chiều tối và đêm.
Người dân cần hết sức lưu ý.
Còn về nhiệt độ, do có mưa nên nền nhiệt trên khu vực có xu hướng giảm nhẹ.
giao động từ 22 đến 35 độ, chỉ riêng khu Tây Bắc mức nhiệt cao hơn.
Ở Trung Bộ, khu vực từ Thanh Hóa đến tận Phú Yên sẽ xảy ra nắng nóng.
Với mức nhiệt cao nhất đạt ngưỡng 35 ba mươi 38 độ.
Riêng vùng núi phía Tây có thể vượt ngưỡng 38 độ.
Phần còn lại thuộc Nam Trung Bộ mức nhiệt dễ chịu hơn khi chỉ trong khoảng 32 đến 35 độ.
Đáng lưu ý là về chiều tối, Trung Bộ có thể xảy ra mưa rông kèm tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Ở phía Nam, cả khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ về chiều tối vẫn có mưa rông vài nơi.
Trong cơn rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Còn ban ngày, hai khu vực có nắng nóng khi mức nhiệt cao nhất giao động trong khoảng 33 đến 37 độ.
Miền Đông Nam Bộ có nơi cao hơn.
Đến với Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa không mưa, ngày nắng.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió Nam đến Tây Nam cấp 3, cấp 4, nhiệt độ từ 26 đến 34 độ.
Tại quần đảo Trường Sa có mưa rào vài nơi, ngày nắng.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông đến đông nam cấp 3, cấp 4, với nhiệt độ từ 28 đến 35 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, đêm nay và chiều tối mai có mưa rào và dông.
Trưa chiều giảm mây, trời nắng, gió đông nam đến nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ.